Quận Tân Phú đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường Tân Thành tiếp tục sàng lọc những đối tượng khác để đưa về trụ sở lấy lời khai.
Và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề quy mô lớn vừa bị công an huyện Cư Mờ Ga.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đường dây này gồm 8 đối tượng do Bùi Kim Phước.
Chú ở huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cầm đầu.
Tổng số tiền nhóm này đã giao dịch cho đến ngày bị bắt là khoảng 42 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tổ công tác đã tạm giữ 20 điện thoại di động.
Hơn 210 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc ghi số đề ăn tiền.
Trong nhóm này, hai đối tượng Phước và Hồ Minh Tuấn, chú ở huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Đã có tiền án về tội đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Cư Mờ Ga tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện bắt giữ.
Và di lý đối tượng Huỳnh Cao Thuận, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản từ Nha Trang về Đà Nẵng sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó, tháng 6 năm 2011, Thuận có quen với Thương Thắng quê tỉnh Bình Định.
Và Nguyễn Văn Đông ở Hà Tĩnh rồi cùng rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường dạo quanh các khu dân cư.
Thớt hay vắng người để thực hiện việc phá khóa trộm cắp xe máy.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thuận và nhóm của mình đã thực hiện được.
Vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Giá trị ước tính hơn 100 triệu đồng.
Sau khi các đối tượng trong đường dây này bị bắt, Thuận bỏ trốn vào Nha Trang sinh sống.
Nhưng đã bị công an quận Cẩm Lệ phát hiện bắt giữ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.